dự kiến năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một thành phố hồ chí minh sẽ có năm mươi bốn sáu trăm năm mươi bốn học sinh
bao gồm bốn mươi tám bốn mươi năm học sinh công lập và sáu sáu trăm linh học sinh ngoại công lập

trung học cơ sở tăng hai mươi bảy chín trăm năm mươi em và trung học phổ thông tăng mười bốn ba mươi tám em
nhìn chung số học sinh năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tăng 3.668 học sinh, tiểu học tăng 8.989 học sinh, trung học cơ sở tăng 27.950 em và trung học phổ thông thì tăng 14.038 em. Nhìn chung, số học sinh năm học 2020-2021 tăng nhiều ở cấp trung học cơ sở, tập trung tại một số quận như quận 9.
Quận 12, quận Gò Vấp, Thủ Đức, Bình Tân và các huyện ngoại thành như Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi.
Do đang trong giai đoạn đô thị hóa nhanh, tình trạng dân số tăng cơ học.
Hiện nay một số quận quyện có nhiều trường có quy mô trên 40 đến 50 học sinh một lớp.
Phần nào gây hạn chế trong công tác quản lý và chất lượng giảng dạy.
Trước thực trạng đó, thành phố dự kiến đưa vào sử dụng 90 dự án.
Với 1.371 phòng học mới trong năm 2020.
Cụ thể đưa vào sử dụng 73 dự án với 1.142 phòng học mới ngày 5 tháng 9 năm 2000.
Và đưa vào sử dụng 17 dự án với 229 phòng học mới từ sau ngày 5 tháng 9 đến cuối năm 2020.
Với những kế hoạch chuẩn bị trong công tác đầu tư xây dựng trường lớp.
Tp hcm đảm bảo năm học 2020-2021, 100% em học sinh sống trên địa bàn.
Kể cả trường hợp không có hộ khẩu thành phố đủ chỗ học.
Người lao động trong danh sách bị cho nghỉ việc của công ty Bogen Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang lo lắng khi khoản tiền trợ cấp mất việc của họ bị tính thuế thu nhập cá nhân.
Theo đại diện Cục Thuế tp Hcm, sau khi nghe sự việc cắt giảm lao động tại Bon Giang.
Cơ quan này đã tiến hành rà soát vấn đề khấu trừ thuế và báo cáo Tổng cục Thuế rằng.
Doanh nghiệp hoàn toàn tuân thủ đúng các quy định của pháp luật.
Công nhân mất việc do Covid 19 thì bảo hiểm xã hội chi trả trợ cấp thất nghiệp.
Tương đương nửa tháng lương cho mỗi năm làm việc.
Còn với Bon Giang, doanh nghiệp chi trả trợ cấp vượt quá mức quy định.
Vậy nên buộc phải tính 10% thuế thu nhập cá nhân trên số tiền chênh lệch theo pháp luật hiện hành.
Và đã có văn bản hướng dẫn Bongen trả lời cho người lao động.
Ở luồng ý kiến khác, nhiều chuyên gia kinh tế tài chính cho rằng bản chất của thuế thu nhập cá nhân.
Là nhằm mục đích điều tiết thu nhập, nỗ lực tạo ra sự bình đẳng trong xã hội.
Do đó, người có thu nhập cao sẽ đóng thuế cao để có ngân sách hỗ trợ cho người có thu nhập thấp.
Chính vì lẽ này, công nhân mất nguồn thu nhập chính do tác động của đại dịch.
Lại phải đóng thuế thì rất vô lý.
Doanh nghiệp đưa ra khoản trợ cấp là rất đáng quý và có ý nghĩa về vật chất.
Lẫn tinh thần đối với công nhân.
Nhà nước không nên tính thuế trên khoản thu nhập này.
Mặc dù xét về lý, điều này phù hợp với quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, pháp luật cần linh hoạt và bám sát thực tế cuộc sống.
Ngày 5 tháng 7, cụm đoàn khối xây dựng lực lượng tham mưu hậu cần.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an thành phố Cần Thơ.
Đã phối hợp cùng công an huyện Cờ Đỏ và đoàn trường Cao đẳng Y tế Cần Thơ.
Tổ chức chương trình khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Và cấp căn cước công dân lưu động, cùng với đó là tặng quà cho gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn tại xã Trung Hưng, huyện Cờ Đỏ.
Đoàn đã tổ chức trao tặng 200 phần quà cho các hộ gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã, khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Cho người cao tuổi tại địa phương.
Các bác sĩ cũng đã tư vấn cho người dân cách phòng chống những bệnh thông thường.
Dễ mắc phải, cách phòng chống các dịch bệnh như sốt xuất huyết.
Bệnh do ký sinh trùng, bệnh truyền nhiễm, tư vấn cho người dân từ bỏ thói quen.
Chưa tốt trong sinh hoạt hàng ngày như hạn chế uống rượu bia, hút thuốc lá.
Nhằm nâng cao ý thức trong việc chăm sóc sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Cùng ngày, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ cũng đã cấp căn cước công dân lưu động.
Cho người già yếu, người khuyết tật, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã.
Những hoạt động trên là việc làm thường xuyên của công an thành phố.
Nhằm chung tay cùng xã hội chăm lo cho người dân nghèo.
Qua đó phát huy tinh thần tương thân tương ái, chung sức vì sức khỏe cộng đồng.
Thắt chặt tình quân dân và xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Trong lòng người dân thành phố.
Trong phần tiếp theo, tình trạng vi phạm dừng đỗ xe ô tô đang diễn ra ngày càng phổ biến.
Đặc biệt là tại các khu vực nội đô, vấn đề xử lý tình trạng này vẫn đang gặp khó khăn.
Trong mục Sống đẹp ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với hình ảnh đẹp.
Về những người cảnh sát khu vực tận tâm phục vụ nhân dân tại Đà Nẵng.
Liên quan đến những thông tin về luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Ban soạn thảo cho biết đã bỏ quy định bắt buộc người tham gia giao thông.
Phải bật đèn xe máy cả ban ngày.
Điều 27 của dự luật chỉ quy định phương tiện tham gia giao thông vào ban đêm.
Từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau hoặc khi trời tối.
Hoặc khi có sương mù, thời tiết xấu bị hạn chế tầm nhìn thì phải bật đèn.
Các đèn được đề xuất bật bao gồm đèn chiếu xa hoặc đèn chiếu gần.
Đèn sương mù đối với xe có trang bị đèn sương mù theo thiết kế của nhà sản xuất.
Đèn chiếu hậu và đèn tín hiệu nhận diện được trang bị theo thiết kế của nhà sản xuất.
Các phương tiện cũng được yêu cầu phải tắt đèn chiếu xa và bật đèn chiếu gần.
Trong trường hợp lưu thông qua khu vực dân cư có bố trí hệ thống chiếu sáng đang hoạt động.
Hoặc chuẩn bị vượt xe phía trước để không trói mắt người điều khiển xe theo chiều ngược lại.
Thưa quý vị và các bạn, tại thủ đô Hà Nội hiện nay, một vấn đề nhức nhối đó chính là.
Tình trạng vi phạm dừng đỗ xe ô tô đang diễn ra ngày càng phổ biến.
Đặc biệt là tại các khu vực nội đô.
Đây chính là nguyên nhân làm gia tăng tình trạng ùn tắc.
Thông và tai nạn giao thông.
Thực trạng này cũng đã gây không ít bức xúc cho người tham gia giao thông.
Mặc dù lực lượng chức năng đã liên tục ra quân xử lý nhưng cũng gặp không ít khó khăn.
Tuyến đường Khuất Duy Tiến, thành phố Hà Nội. Mặc dù đang trong giờ cao điểm.
Nhưng phương tiện này vẫn cố tình dừng phương tiện tại đây.
Và điều này đang ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình giao thông trên tuyến đường này.
Tôi đồng ý với quan điểm của cảnh sát giao thông nhắc nhở đấy là đúng. Tôi xin nhận sai.
Không chỉ tại những tuyến phố chính, tình trạng này dừng đỗ sai quy định còn khá phổ biến.
Tại khu vực các cổng bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là các phương tiện kinh doanh vận tải.
Chính vì điều này cũng đang gây nên tình trạng ủn tắc tại đây.
Đội cảnh sát giao thông số 1 đã nắm bắt được cái việc này.
Và bố trí lực lượng phù hợp, cắm chốt, tăng cường lực lượng tuần tra.
Thứ nhất, để hướng dẫn điều tiết giao thông.
Đồng thời cũng xử lý nghiêm các trường hợp cố tình dừng đỗ gây cản trở giao thông.
Để tránh những cái việc mà gây ùn tắc giao thông.
Dù lực lượng cảnh sát giao thông ngày nào cũng lập biên bản xử lý không ít trường hợp.
Nhưng tình trạng vi phạm vẫn liên tục xảy ra.
Đặc biệt, mặc dù đã liên tục tuần tra kiểm soát.
Nhưng lực lượng chức năng cũng gặp không ít khó khăn đến từ chính những người vi phạm.
Nhiều khi ở cái địa bàn ở đây là có hai cái lối lên xuống đường trên cao.
Nhiều khi người ta ra qua đón người nhà hoặc chờ đợi người nhà.
Nhiều người đầu giờ sáng.
Tranh thủ tạt vào mua bánh mì, mua xôi, người ta dừng đỗ đấy.
Một thực tế khác cũng thấy rất rõ.
Đó là nhu cầu đỗ xe tại các khu vực trên địa bàn thành phố là khá nhiều.
Nhưng lại không có điểm dừng đỗ cho các phương tiện.
Do vậy, bên cạnh các biện pháp của các cơ quan chức năng để nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Thì cần nhanh chóng quy hoạch những bãi đỗ xe thì sẽ là lời giải cho những vi phạm như thế này.
Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 15 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến có tờ trình đề nghị Hội đồng nhân dân thành phố xem xét quy định.
Mức thu học phí đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập của thành phố.
Và mức thu học phí đối với trường trung cấp kinh tế kỹ thuật Bắc Thăng Long.
trường trung cấp kỹ thuật tin học hà nội năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Năm học 2019-2020, do tác động bởi dịch COVID-19.
Học sinh phải nghỉ học dẫn đến tổng số thu từ học phí dự kiến không đạt so với dự toán thu.
Mặt khác, ảnh hưởng của dịch Covid-19, tình trạng lao động thiếu việc làm.
Không có việc làm và mất việc ở một số khu vực gia tăng khiến thu nhập của người lao động giảm mạnh.
Khả năng đóng góp của một bộ phận cha mẹ học sinh gặp nhiều khó khăn.
Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất mức thu học phí năm học 2020 2021.
Giữ nguyên như năm học trước.
Điều này phù hợp khả năng chi trả của người dân thành phố nhằm chia sẻ khó khăn với cha mẹ học sinh.
Và phù hợp với các chính sách hỗ trợ của chính phủ đối với người lao động.
Tổng số thu học phí theo mức thu đề xuất dự kiến là 1 tỷ 135 triệu 975 nghìn đồng.
Tiền thu học phí chiếm tỷ lệ 12,1% trong tổng số chi ngân sách chi thường xuyên và nguồn thu học phí.
Do không tăng học phí ở các cấp học theo lộ trình nên ngân sách thành phố.
Bảo tương ứng khoảng 198,891 tỷ đồng.
Kinh phí thực hiện chế độ miễn giảm học phí khoảng 20,533 tỷ đồng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
tính đến đầu tháng bảy tp hcm đã hỗ trợ cho năm trăm linh người có hoàn cảnh khó khăn

Trăm nghìn người có hoàn cảnh khó khăn do tác động của dịch bệnh COVID-19 với số tiền là khoảng 550 tỷ đồng.
Các hộ dân được hỗ trợ gồm người lao động, hộ kinh doanh, giáo viên, người có công, người thuộc diện hộ nghèo.
Chịu ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó đã hỗ trợ cho 232.250 người lao động, kể cả các giáo viên mầm non khu vực ngoài công lập.
Hộ kinh doanh người sử dụng lao động vay vốn để trả lương cho người lao động với số tiền 233,4 tỷ đồng.
Hỗ trợ 266.730 người có công, đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo.
Với số tiền hơn 310 tỷ đồng. Ngoài ra.
Tính đến cuối tháng 6 đã có gần 38.260 người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Hoặc nghỉ việc không hưởng lương được hỗ trợ gần 40 tỷ đồng.
Mặc dù truyền thông liên tục cảnh báo nhưng thời gian gần đây cộng đồng vẫn liên tiếp xuất hiện.
Các ca biến chứng do tự ý sử dụng thuốc nam, thuốc lá cây.
Đáng lo ngại là những loại thuốc nam, thuốc lá cây này đều không rõ nguồn gốc.
Người bệnh nghe theo những lời hứa hẹn của thầy lang để điều trị.
Hậu quả là tiền mất.
Mang, bệnh không hết mà còn thêm biến chứng nặng nề.
Phản ánh tại Khánh Hòa.
Bị chấn thương trong lúc làm việc nặng.
Thế nhưng suốt 8 tháng qua, bệnh nhân 39 tuổi quê ở thành phố Cam Ranh.
Không đến bệnh viện mà tìm đến các thầy lang để cắt và đắp thuốc lá cây.
Với gần 70 lần đắp thuốc lá cây và 10 lần thực hiện cắt lễ.
Chọc hút lấy mủ ở 7 thầy lang khác nhau.
Hậu quả, chân trái của bệnh nhân ngày càng teo nhỏ, đi lại gặp khó khăn.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, các bác sĩ phải phẫu thuật khẩn cấp.
Để xử lý tình trạng nhiễm trùng hoại tử cho bệnh nhân.
Sau đó bệnh nhân này sẽ được tiếp tục phẫu thuật nối dây chằng.
Các bác sĩ điều trị cho biết, nếu bệnh nhân đến bệnh viện muộn hơn vài ngày.
Và không được phẫu thuật kịp thời thì khả năng phải cắt bỏ chân là rất cao.
Thuốc rất là nóng, rồi đấm vô là nó rất là êm.
Rồi có khi tới giác lễ cũng có, nhét bằng dao lam hoặc là mảnh chai.
Giác lễ là xả được cái chất dịch đó là nó đỡ được 5 bữa rồi xong cái nó lại sưng lại y như cũ.
Thuốc nam là những ngày đầu là bệnh nhân là cảm thấy bớt.
Vì trong đó họ có thể dùng một số cái chất là làm cho bệnh nhân giảm đau.
Nhưng cái thuốc nam nó rất là nóng, những cái ngày sau là bắt đầu nó viêm tấy cái xung quanh cái vùng đắp thuốc.
Và bắt đầu nó thấm ở vào trong khớp và nó gây viêm khớp và nó dẫn đến một cái tình trạng là áp xe.
Lúc một cái tình trạng áp xe mà mình.
Không có xử lý thì nó sẽ dẫn đến là một tình trạng có thể nhiễm trùng huyết.
Và ảnh hưởng đến cái tình trạng nặng hơn là hoại thư sinh hơi.
Mà lốc hoại thư sinh hơi thì nó ảnh hưởng đến là cả cái tính mạng và có thể là mất cái chi.
Trường hợp bệnh nhân nói trên không phải là ca bệnh duy nhất được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận trong thời gian gần đây.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa ghi nhận gần 20 trường hợp gặp các biến chứng do sử dụng thuốc nam.
Hầu hết các bệnh nhân đều đã điều trị đắp thuốc một thời gian dài tại các thầy lang.
Chỉ khi bệnh trở nặng, biến chứng thì người dân mới nhập viện để điều trị.
Đáng lo ngại đầu năm 2020, Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã ghi nhận một trường hợp tử vong.
Do biến chứng của đắp thuốc nam, thuốc lá cây không rõ nguồn gốc.
Trước đây mình đã xử lý một số trường hợp, nhưng giai đoạn sớm thì mình có thể là mình là xử lý kịp thời.
Là có thể ảnh hưởng cắt lọc được thì mình cứu sống được cái chi.
Những trường hợp nặng quá thì mình phải đoạn chi luôn và có trường hợp nặng hơn nữa.
Thì như vậy mình không thể là nó ảnh hưởng đến suy đa phủ tạng rồi.
Thì lúc đó mình không cứu được cái tính mạng và có một số bệnh nhân đã tử vong.
Để tránh tình trạng tiền mất tật mang, các bác sĩ khuyến cáo người bệnh cần tỉnh táo.
Trước những lời quảng cáo giới thiệu về các phương pháp chữa bệnh chưa được kiểm chứng.
Thiếu cơ sở khoa học.
Sau chấn thương nên chườm lạnh, kê cao chân và đến bác sĩ chuyên khoa khám.
Để được tư vấn về cách điều trị, không để xảy ra hậu quả đáng tiếc. Thưa quý vị và các bạn.
điều trị không để xảy ra hậu quả đáng tiếc
Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng còn tăng cường giờ làm việc vào mỗi buổi tối.
Xuống tận nhà người dân để trao trả, xử lý hồ sơ.
Mô hình này đã mang lại nhiều lợi ích thiết thực và nhận được sự đồng tình từ phía người dân.
Tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay cũng sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Dường như đã không còn mấy xa lạ.
Cứ vào khoảng 20 giờ mỗi tối, các đồng chí cảnh sát khu vực công an phường An Khê.
Lại lên.
Trường đến nhà từng người dân và trao tận tay sổ tạm trú.
Hay bất kỳ giấy tờ thủ tục hành chính liên quan.
Với đặc thù là địa bàn có nhiều công dân từ khắp nơi đến sinh sống.
Phần lớn là ở nhà trọ hoặc nhà cho thuê.
Nên khoảng thời gian sắp xếp đến công an phường hoàn thành các thủ tục, giấy tờ là rất khó.
Gia đình chị Đỗ Thị Hằng là một trong những trường hợp như vậy.
Vợ chồng em là sống ở đây cũng lâu rồi mà.
Hai vợ chồng em thì.
Là dân văn phòng hết, cho nên là cái việc mà đi lại để trong giờ hành chính để đi làm cái thủ tục thì rất là khó khăn ấy.
Cho nên là cũng nhờ có mô hình này của bên công an phường An Khê mình cho nên là.
Tôi trao trả các sổ giấy tờ tại nhà cho nên là nhà em là rất là tiện.
Vừa tiết kiệm thời gian cho người dân mà vừa gắn bó với tình dân quân.
Nên em nghĩ là mô hình này nên được phát triển hơn.
Hướng dẫn cho rất là cụ thể để mình về mình điền vô những cái đơn đó.
Sau khi về nhà điền xong xuôi thì đem ra thì có một đồng chí tiếp nhận hồ sơ.
Thì hẹn là ngày 30 là có công an khu vực đến trao trả.
Thì nói chung là cũng rất là thuận tiện.
Nội dung là thuận tiện mà giúp đỡ cho dân như vậy là.

Không chỉ riêng chị Hằng, anh Lý mà nhiều người dân lao động khác đều cảm thấy phấn khởi và mến phục tinh thần vì dân phục vụ.
Của các anh bởi một phần nỗi lo của họ đã được đồng cảm và sẻ chia.
Cũng chính sự cởi mở, gần gũi với người dân mà lực lượng cảnh sát khu vực đã có thêm được nguồn tin tố giác tội phạm.
Hỗ trợ trong việc điều tra, khám phá thành công nhiều vụ trộm cắp, bóc gỡ các tụ điểm ma túy trên địa bàn.
Qua quá trình tiếp xúc với người dân thì cảnh sát khu vực đã nắm bắt nhiều thông tin về tội phạm.
Về các đối tượng hình sự ma túy trên địa bàn cũng giống như những các vụ việc.
Trộm cắp tài sản trên khu vực Thuận An 1 cũng như công an phường An Khê nói chung.
Điển hình là vụ buôn bán ma túy tại 282 Nguyễn Phúc Nguyên.
Cán bộ chiến sĩ đã chủ động nắm được tình hình của mình xảy ra trên địa bàn của mình.
Và kịp thời báo cáo tham mưu cho ban chỉ huy công an phường.
Giải quyết được những cái sự việc phức tạp về an ninh trật tự xảy ra trên khu vực của mình.
Điều này thì được cấp ủy, lãnh đạo.
Địa phương đánh giá rất là cao với cái tinh thần và vào cuộc của cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là cảnh sát khu vực.
Không chỉ dừng lại ở việc cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Mà chính sự hòa nhã, tận tâm của người cảnh sát khu vực đã góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng người dân.